Tình trạng bạo loạn đã chấm dứt trên toàn bộ đất nước hình lục lăng.
Đây là tuyên bố vừa đưa ra của Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin.
Sau 10 ngày quốc gia này chứng kiến làn sóng bạo lực liên quan đến vụ việc cảnh sát bắn chết.
Một thiếu niên 17 tuổi do không tuân thủ hiệu lệnh giao thông.
Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh Bộ Nội vụ Pháp vẫn đang duy trì mức độ cảnh giác cao.
Giới chức Pháp cũng đang tiến hành điều tra cái chết của một người đàn ông bị cho là.
Trúng đạn cao su của cảnh sát trong những cuộc bạo loạn ở thành phố Marseille.
Đây là trường hợp đầu tiên được báo cáo thiệt mạng trong làn sóng bạo loạn kéo dài suốt 10 ngày qua tại Pháp.
Nghiệp đoàn giới chủ, liên đoàn lao động lớn nhất nước Pháp, ước tính làn sóng biểu tình bạo loạn.
Bùng phát từ ngày 27 tháng 6 đến nay đã gây thiệt hại lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Cơ sở kinh doanh, 300 chi nhánh ngân hàng và 250 cửa hàng thuốc lá đã bị cướp phá.
Con số này chưa bao gồm thiệt hại đối với trường học, tòa thị chính và trung tâm cộng đồng.
Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron xác nhận ông đã gặp các thị trưởng.
Của 220 thành phố chịu thiệt hại do làn sóng bạo loạn.
Tổng thống Macron hy vọng sớm bắt đầu quá trình làm rõ vụ việc để tìm hiểu lý do sâu xa dẫn đến những sự kiện này.